Trong nhiều ngày qua trên địa bàn tỉnh Hòa Bình có mưa vừa mưa to đến rất to trên diện rộng.
Nhiều nơi tại thành phố Hòa Bình cùng các huyện đã xảy ra lũ quét, sạt lở đất, làm thiệt hại nhà cửa.
Tài sản của người dân, nhiều tuyến đường trong tình trạng bị ách tắc, chưa thể lưu thông trở lại.
Gia đình ông Nguyễn Sơn Hà có ba nhân khẩu đặc biệt khó khăn, có ba cháu nhỏ đều bị di chứng.
Chất độc màu da cam là một trong bốn hộ dân của xóm Máy, xã Dân Hạ, huyện Kỳ Sơn.
Phải di rời khẩn cấp đến nhà văn hóa xóm Máy. Chỗ nhà mình thì chắc chắn là trôi xuống sông ấy, chả phải là sạt lở nữa. Bây giờ nó cứ thụt xuống nửa đường rồi. Từ sáng đến giờ nó cứ lứt dần lứt dần lứt dần thôi. Đấy thì được xóm với lại xã với huyện xuống thì vận động giúp đỡ gia đình tôi này chuyển tạm lên nhà văn hóa đây là.
Tại huyện Kỳ Sơn, do mưa lớn những ngày qua cộng với thủy điện Hòa Bình xả lũ dẫn đến tình trạng.
Sạt lở nghiêm trọng trên tuyến đường 445 từ thị trấn Kỳ Sơn đi các xã Dân Hạ, Hợp Thành.
Hợp Thịnh và xuất hiện nhiều vết nứt chia đôi lòng đường. Nhiều nhà dân.
Tường nhà đã bị nứt và có nguy cơ sạt lở bất cứ lúc nào.
Nguy cơ sạt trượt là có thể ảnh hưởng đến 8 hộ dân, trong đó là có 5 hộ là cấp bách buộc phải di dời, không thể để tồn tại tiếp, vì nếu tồn tại tiếp sẽ ảnh hưởng đến tính mạng của người dân.
Phát hiện được cái nguy hiểm đầu giờ sáng nay thì Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn của huyện đã kịp thời triển khai.
Việc đầu tiên là phải phân luồng giao thông và chặn các cái xe rồi người dân đi qua lại, không cho đi qua lại khu vực sạt trượt để tránh nguy hiểm.
Thế và tiếp theo thì có cái việc.
Triển khai để di dời người của các hộ dân phía bên dưới đường trước.
Sau đó di dời các tài sản của bà con đến nơi an toàn.
Mưa lũ còn làm 4 tuyến đường tỉnh 432, 433, 436, 448 và hai tuyến đường trung ương trên địa bàn tỉnh Hòa Bình bị ách tắc do sạt lở ta luy dương.
Với khối lượng rất lớn và các vị trí ngầm nước ngập sâu.
Tại huyện Đà Bắc có 84 ngôi nhà bị sạt lở đất đá.
Trong đó, 16 ngôi nhà bị sập hoàn toàn và phải sơ tán khẩn cấp.
Trên 20 ngôi nhà ở tổ 26 phường Đồng Tiến, thành phố Hòa Bình có nguy cơ sạt lở xuống sông Đà.
Ngoài ra, các huyện Cao Phong, Mai Châu, Tân Lạc, Yên Thủy, Kim Bôi cũng đã có hàng trăm ngôi nhà thuộc diện nguy cơ sạt lở phải di rời.
Trước tình hình mưa lũ trên địa bàn khá phức tạp, Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đã cắt cử canh gác các khu vực nguy hiểm.
Các điểm sạt lở, khu vực ngầm bị ngập nước.
Sơ tán di chuyển người dân và tài sản của nhân dân ra khỏi khu vực có nguy cơ bị sạt lở đến nơi an toàn.